Sự cố sập tường khu vui chơi trẻ em trong nhà xảy ra vào khoảng 22 h 30 phút ngày 12 tháng 5 tại nhà dân kinh doanh khu vui chơi trẻ em ở xã Ba Trại, huyện Ba Vì, Hà Nội.
Ông Hoàng Văn Chuyển, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Ba Trại cho hay, thời điểm này một số gia đình gặp mưa nên vào trú tại nhà người quen có kinh doanh khu vui chơi trong nhà trẻ em.
Lúc này, người lớn ngồi phía ngoài, bốn trẻ em chơi phía trong.
Trong đó ba em chơi tại vị trí sát tường nhà, phía ngoài tường đó là ta lùi đất.
Trong cơn mưa lớn, dòng nước xối từ ta lùi đất đã ép tường nhà đổ, đè vào ba em.
Ngoài ra, một em chơi phía ngoài đã kịp chạy ra ngoài.
Vụ việc đã khiến ba cháu đang chơi gần đó tử vong.
Các nạn nhân được xác định bao gồm LTT và LKN đều sinh năm 2021, xã Cẩm Lĩnh, và TAG sinh năm 2019 ở xã Thuần Mỹ.
Trước đó vào tối.
Ngày 12 tháng 5, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho hay, Hà Nội cùng một số tỉnh Bắc Bộ có mưa vừa, mưa to đến rất to.
Bản tin cảnh báo lúc 23 giờ của cơ quan này đã xác định.
Qua theo dõi trên ảnh vệ tinh, số liệu định vị sông xét và radar thời tiết phát hiện.
Thấy vùng mây đối lưu phát triển và gây mưa lớn cho khu vực Ba Vì, Đan Phượng, Mê Linh, Phúc Thọ, thị xã Sơn Tây, Thạch Thất thuộc Hà Nội.
Trước ngày 13 tháng 5, nửa ngày sau khi xảy ra vụ thảm kịch, nhiều người dân nơi đây vẫn chưa hết bàng hoàng.
Chỉ tay về phía hiện trường vụ việc, ông Bùi Văn Tiến, trú tại thôn 6, xã Ba Trại, nhà đối diện hiện trường cho biết.
Trận mưa đêm qua là trận mưa lớn và gây hậu quả lớn đối với địa bàn xã Ba Trại.
Nhớ về thời điểm xảy ra vụ việc, ông Tiến kể, khoảng 21 h 30 tối ngày 12 tháng 5, khi mọi người chuẩn bị đi ngủ thì nghe tiếng rầm.
Khi đó trời mưa lớn nên không nghĩ là tường sập.
Nghe thấy có tiếng hồ hoán cấp cứu, có người chết, ngay lập tức tôi cùng với một số người dân đã chạy đến ứng cứu.
Lúc đó trời mưa như chút nước, mọi người đến cầm cuốc, xẻng rồi cố gắng đào bới cứu các cháu.
Đến khoảng 22 giờ đưa các cháu ra ngoài nhưng đã tử vong cả.
Là người tham gia vào quá trình tìm kiếm, ông Đoàn Văn Bung cho biết.
Ba cháu bé tử vong có hai cháu trú tại xã Cẩm Linh, cháu còn lại là con ruột của chủ khu vui chơi.
Ngoài ba cháu nhỏ tử vong, còn một cháu bé đã bị thương.
Ông Bung cho biết.
Kinh hoàng, đau xót quá. Từ trước đến nay, ở ba trại này chưa từng có vụ việc xót xa như thế này.
Khi đưa các cháu ra khỏi đống đổ nát, mọi người lấy nước tắm rửa cho các cháu mà ai cũng chảy nước mắt.
Bà con cả làng ai cũng một chân một tay, cố gắng đào bới nhanh để mong cứu được đứa nào hay đứa ấy.
Nhưng cuối cùng các cháu đều không qua khỏi.
Theo ông Tiến, căn nhà này anh Trần Văn Việt thuê lại của một người dân để xây dựng khu vui chơi.
Thời điểm xảy ra vụ việc, do mưa lớn, mắng.
Mưa chảy từ mái nhà xuống rội thẳng vào tường lại không có chỗ thoát.
nên khiến cho bức tường đổ sập, xảy ra vụ việc đau lòng như trên.
Ghi nhận của phóng viên, hiện lực lượng chức năng đã quay bạt tại khu vui chơi.
Đồng thời cử cán bộ bảo vệ hiện trường.
Tại hiện trường cũng còn sót lại đôi dép của bé gái được cho là một trong những nạn nhân của vụ việc.
Khiến cho những người thấy đều ám ảnh và xót xa.
Tại đây cũng còn có lượng lớn đất đá, gạch, vỡ chưa được dọn đi.
Trước đó khoảng 22 h 20 phút ngày 12 tháng 5.
Chức năng tại xã Ba Trại nhận được tin báo của người dân về việc tại nhà ông TVA sinh năm một.
1984, có hộ khẩu thường trú tại thôn 5, xã Thuần Mỹ, huyện Ba Vì, hiện tại ở thôn 6, xã Ba Trại.
Nơi đây đã xảy ra vụ sạt lở đất, tường bao khiến ba cháu nhỏ khi đang vui chơi trong nhà bị đất đá vùi lấp.
Đến khoảng 22 h 45 phút, lực lượng cứu hộ đã đưa được hai cháu là LTT sinh năm 2021.
Và LKN sinh năm 2021, cùng chú tại thôn Cẩm An, xã Cẩm Linh, huyện Ba Vì, Hà Nội ra khỏi hiện trường.
Đến khoảng 23 h 20 phút, lực lượng chức năng tiếp tục đưa cháu TTAD sinh năm 2009.
Con ông tva ra khỏi hiện trường. Tuy nhiên, các cháu đều đã tử vong.
Báo cáo của Ủy ban nhân dân xã Ba Trại cho biết, nguyên nhân ban đầu được xác định do có mưa lớn.
Lượng nước rôn về phần tường nhà, không có rãnh thoát nước khiến bức tường đổ vào phía trong.
Sau sự việc, chính quyền huyện Ba Vì đã thăm hỏi, động viên gia đình nạn nhân.
Đồng thời chỉ đạo cho cơ quan chức năng phối hợp điều tra làm rõ vụ việc.
Tối ngày 13 tháng 5, trong hai căn nhà sắt vách ở xã Cẩm Lĩnh, huyện Ba Vì.
Không khí tăng thương bao trùm cả một vùng quê.
Dù trời đã tối, vẫn rất đông người thân, hàng xóm đến chia sẻ với gia đình hai cháu LTT và LKN.
Cùng sinh năm 2021, hai trong số ba nạn nhân tử vong trong vụ sập tường ở Ba Vì.
Nỗi đau nhân lên gấp bội khi bố của các cháu là hai anh em ruột trong một gia đình.
Phía trong hai căn nhà cấp 4 sát vách nhau, hai chiếc bàn thờ được dựng vội.
Di ảnh vẫn còn đang đặt tại bàn.
Chứng kiến không khí tăng thương này, không ai cầm nổi nước mắt.
Nén nỗi đau, ông NVH, ông trẻ của hai nạn nhân cho biết.
Sáng nay, gia đình đã lo hậu sự xong xuôi cho hai bé.
Trước khi đưa đi thì để cho bố mẹ nó nhìn lần cuối, chứ không cho bố mẹ nó ra ngoài đồng.
Lo nhất là mẹ của cháu LTT vừa mới sinh em bé.
Gạt vội giọt nước mắt, ông NVH cho biết.
Khoảng 22 h 16 phút ngày 12 tháng 3, gia đình nhận được thông tin.
Ngay lập tức, ông đã có mặt tại.
Hiện trường. Khi đó, trong bốn đứa trẻ bị tường đè, có một đứa ở phía ngoài.
Mẹ cháu đang ôm nhưng không lôi chân ra được vì bị kẹt ở trong tường.
Thậm chí đến tôi cũng không bẩy được bức tường ấy lên.
Chờ thêm mấy phút nữa thì có thêm cả chục người đến cùng nâng gạch lên mới cứu được đứa bé.
Sau đó, bố mẹ hai đứa cháu nhà ông NVH hô hoán và nhảy vào đào bới đất phía trong.
Nhận thấy vụ việc diễn biến xấu, ông NVH đã yêu cầu bố mẹ cháu ra ngoài.
Để bản thân cùng lực lượng chức năng hỗ trợ được các.
Trở lên. Ông NVH xót xa.
Sáng không dám cho hai bố con đưa ra đồng vì sợ không chịu được.
Vợ của anh Tê cũng phải gửi về nhà ngoại vì mới sinh xong được một tháng.
Gia đình chỉ dám cho về nhà nhìn mặt con lần cuối rồi lại đưa về ngoại.
Đến chiều nay mới dám đưa cháu về.
Thất thân ngồi trước bàn thờ con, vợ anh Tê cố nhớ lại những ký ức cuối cùng về con gái rồi nói.
Hôm qua, bác cháu đi làm ở Hà Nội về nên đón hai chị em ra khu vui chơi.
ở đó các con cũng đã tự nhiên
Các con cũng đã từng được chơi nhiều lần.
Trước khi đi, con còn khoanh tay lễ phép cho hỏi bố mẹ, chào em.
Thế mà hóa ra con chào để con đi thật.
Nhớ lại vụ việc hôm sau, anh G, bố của L K N cho hay.
Bản thân anh đi làm xa nhà nên vài bữa mới về thăm con một lần.
Khoảng hơn 20 giờ tối ngày 12 tháng 5, anh cùng vợ chở con gái và cháu ruột, con gái của em trai đi chơi.
Đến khoảng 21 giờ, người thân ở nhà gọi điện báo rằng có sấm chớp nên chở hai cháu về nhà kẻo trời mưa.
Lúc này, hai vợ chồng anh G.
Chuẩn bị ra về thì trời đổ mưa rất to nên quay lại vào trở tạnh.
Khi vào, anh G thấy trong nền vui chơi ngập lênh láng nên cho các con lên chỗ đệm bật bông để chơi.
Lúc này vợ anh đứng ở cửa, còn anh ngồi đối diện để trông các con chơi.
Anh G nói, khi đó tôi thấy có một chiếc cột sắt nghiêng nên lao tới để đỡ các con nhưng không kịp.
Tường nhà đổ sập, tôi không còn nhìn thấy các con đâu nữa.
Trước mặt tôi chỉ toàn đất với gạch ngổn ngang.
Mới đây, ông Trần Quang Khuyên, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Ba Vì, Hà Nội cho biết.
Trước mắt, ubnd huyện trích từ các quỹ theo quy định hỗ trợ mỗi gia đình có người gặp nạn là 28 triệu đồng.
Bên cạnh đó, Ủy ban nhân dân huyện yêu cầu chính quyền, đoàn thể xã, các ngành liên quan tiếp tục thăm hỏi động viên gia đình ba nạn nhân.
Ủy viên Ban Thường vụ Thành ủy, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội, ông Lê Hồng Sơn.
Cùng các đồng chí lãnh đạo sở ban ngành thành phố Hà Nội và lãnh đạo huyện Ba Vì đã đến thăm hỏi.
Động viên, chia buồn và trao hỗ trợ cho gia đình các nạn nhân bị sạt lở vùi lấp.
Thay mặt lãnh đạo thành phố, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân thành phố Lê Hồng Phong đã thăm hỏi.
Chia sẻ sâu sắc với nỗi đau, sự mất mát và gia đình các nạn nhân đã phải gánh chịu.
Đồng thời, động viên gia đình của các cháu cố gắng vượt qua nỗi đau, sớm ổn định lại cuộc sống.